Ban vận động thành lập Hiệp hội Giáo dục Mầm non ngoài công lập Việt Nam vừa ra mắt tại Hà Nội.
Vào ngày 2 tháng 7 theo quyết định của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Theo đó, Hiệp hội Giáo dục Mầm non ngoài công lập Việt Nam là tổ chức xã hội cấp quốc gia.
Của các cơ sở giáo dục mầm non ngoài công lập có phạm vi hoạt động trên toàn lãnh thổ Việt Nam.
Mục đích hoạt động của hội nhằm gắn kết các cơ sở giáo dục mầm non ngoài công lập.
Để cùng nhau phát triển bền vững, tăng cường năng lực của các cơ sở giáo dục mầm non ngoài công lập.
Đồng thời nâng cao năng lực quản trị các cơ sở giáo dục mầm non ngoài công lập.
Và tham gia vào công tác giám sát, phản biện các chính sách của nhà nước liên quan đến giáo dục mầm non ngoài công lập.
Việc ra mắt ban vận động thành lập Hiệp hội Giáo dục Mầm non ngoài công lập Việt Nam.
Là một bước tiến mới nhằm góp phần nâng cao chất lượng giáo dục mầm non.
Tại các cơ sở giáo dục mầm non ngoài công lập một cách toàn diện và rộng khắp.